Tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 về thành lập thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tại buổi lễ, các đại biểu nghe công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thành lập thị trấn Vĩnh Viễn.
Thuộc huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang. Nghị quyết có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Theo đó, thị trấn Vĩnh Viễn được thành lập trên cơ sở toàn bộ diện tích 40,72 km hai đất tự nhiên.
Và 11.142 người của xã Vĩnh Viễn thuộc huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Thị trấn Vĩnh Viễn có 8 đơn vị hành chính cấp xã, gồm thị trấn Vĩnh Viễn và 7 xã Lương Nghĩa, Lương Tâm.
Thuận Hòa, Thuận Hưng, Vĩnh Thuận Đông, Vĩnh Viễn A và Xà Phiên.
Sau hơn 200 năm hình thành và phát triển, đến nay được công nhận là thị trấn là niềm vinh dự.
Cổ vũ to lớn là tiền đề, động lực để vùng đất anh hùng vĩnh viễn phát triển nhanh và bền vững.
Xứng tầm là trung tâm huyện lỵ Long Mỹ.